Ngày 20 tháng 5, lực lượng Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai phối hợp với Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh.
Bắt quả tang một cơ sở giết mổ lợn không phép trên địa bàn phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Chủ cơ sở không cung cấp được giấy phép liên quan hoạt động giết mổ và nguồn gốc của số lợn trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử phạt.
Trước đó, lực lượng liên ngành tỉnh Đồng Nai cũng phát hiện bắt giữ hai vụ giết mổ.
Và chứa hơn 5,3 tấn thịt lợn nhiễm bệnh không rõ nguồn gốc trên địa bàn xã Bình Minh, huyện Trảng Bom.
Để ngăn ngừa dịch lan rộng, ngoài việc tăng cường kiểm tra giám sát các cơ sở giết mổ.
Các cơ quan chức năng của tỉnh đã thành lập hàng chục chốt kiểm dịch tạm thời trên các tuyến đường chính và khu vực phát hiện dịch.